Vâng ạ, việc đi học trở lại của học sinh cũng là nỗi lo của nhiều bậc phụ huynh tại Hà Nội.
Khi mà tình trạng tắc đường gia tăng.
Những phương án điều chỉnh tổ chức giao thông đang được các cơ quan chức năng đặt ra.
Liệu có giảm được tình trạng này?
Mời quý vị cùng đồng hành với chúng tôi trong chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay.
Bên cạnh đó sẽ là nhiều thông tin trong nước và quốc tế đáng chú ý khác.
Trước hết thì xin mời quý vị cùng đến với phần điểm các tin tức an ninh trật tự cập nhật. Liên quan đến những sai phạm tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Khánh Hòa, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Khánh Hòa vừa có quyết định.
Cáo Nguyễn Thị Xuân Anh và Nguyễn Thị Hồng Ngọc cùng chú quận Liên Chiểu và tuyên phạt Xuân Anh 20 năm tù, Ngọc 7 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy. Theo cáo trạng, từ tháng 1 năm 2021, Xuân Anh bắt đầu buôn ma túy. Những lúc vắng nhà, bị cáo nhờ em gái là Hồng Ngọc và mẹ ruột ở nhà giao ma túy và nhận tiền. Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Giang vừa khởi tố Nguyễn Văn Biên, trú thành phố Hà Nội.
Là nhân viên công ty cổ phần công nghệ cao Elfa, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Về tội sản xuất buôn bán hàng giả là thực phẩm.
Trước đó, ngày 17 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Vũ Văn Sĩ, giám đốc công ty cổ phần công nghệ cao Elfa.
Và Ong Thị Vân, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu và đầu tư Nam Phong.
Về tội sản xuất, buôn bán hàng giả là thực phẩm.
Một tụ điểm tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà qua mạng vừa bị phòng cảnh sát hình sự.
phối hợp với công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang triệt phá.
Tại ngôi nhà không số thuộc ấp Bình Tạo, xã Trung An, lực lượng làm nhiệm vụ bắt quả tang.
Sáu đối tượng đang đá gà qua mạng, tạm giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Qua làm việc, đối tượng Lê Văn Lý, trú tại thành phố Mỹ Tho khai nhận.
Thuê nhà để tổ chức đánh bạc, thu lợi bất chính hơn 2 triệu đồng mỗi ngày. Thưa quý vị và các bạn, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa đưa ra phương án thí điểm điều chỉnh tổ chức giao thông trên tuyến đường Nguyễn Trãi. Thông tin này đã ngay lập tức thu
Từ phía cộng đồng mạng. Vâng, cũng phải thấy rằng đây là tuyến đường thường xuyên xảy ra tình trạng tắc nghẽn vào các khung giờ cao điểm, tình trạng xung đột giao thông tại các điểm giao cắt bởi các loại phương tiện di chuyển không theo đúng làn quy định.
Ô tô thì đi vào làn xe máy, xe máy thì lại đi vào làn ô tô, cứ có đường là lại đi.
Vậy liệu rằng phương án thí điểm thì có mang lại hiệu quả hay không?
Cư dân mạng nghĩ sao về thông tin này?
Quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Hình ảnh xe máy đi vào làn ô tô và ô tô đi vào làn xe máy, xe thô sơ đã không còn quá xa lạ.
Trên cung đường Nguyễn Trãi thuộc quận Thanh Xuân, thành.
Phố Hà Nội từ nhiều năm nay.
Việc chen lấn, điền vào chỗ trống, không ai nhường ai.
Đã thành thói quen xấu của không ít người tham gia giao thông trên cung đường này.
Đang đặt ra yêu cầu cấp thiết trong việc tổ chức lại việc phân làn giao thông để giải quyết vấn đề.
Trước yêu cầu đặt ra, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa ban hành văn bản.
Về phương án thí điểm điều chỉnh tổ chức giao thông trên tuyến đường Nguyễn Trãi.
Đoạn ngã tư Sở Khuất Duy Tiến, quận Thanh Xuân.
Theo đó, hai làn sát vỉa hè sẽ cho phép xe máy, xe ô tô và xe buýt hoạt động.
Làn 34 sát giải phân cách, xe ô tô được phép hoạt động.
Các làn phương tiện được phân cách bằng giải phân cách cứng.
Mũi tên phản quang, trụ chống sa vô bằng lốp, hàng rào di động.
Kết hợp điều chỉnh hệ thống biển báo, sơn kẻ.
Thời gian phân luồng giao thông thí điểm từ ngày 6 tháng 8 năm 2022.
đến ngày sáu tháng chín năm hai nghìn hai mươi
2022. Ngay sau khi phương án thí điểm được công bố,
Đảo cư dân mạng đã bày tỏ quan điểm.
Chia sẻ thông tin đa chiều xung quanh vấn đề này.
Phân làn như này thì ưu tiên cho ô tô quá.
Xe máy và xe thô sơ lại đi cùng làn xe buýt thì thật nguy hiểm.
Tình trạng xe máy đi ngược chiều từ đường Khương Đình để lên cầu vượt mới là vấn đề gây tắc.
Tổ chức phân làn mà không giải quyết đồng bộ các vấn đề thì không thể hiệu quả được.
Phân làn thì phải xử lý xe dừng đỗ dưới lòng đường.
Hơn nữa, tuyến đường này có quá nhiều ngã rẽ, chỗ quay đầu.
Cơ quan, nhà dân thì các phương tiện di chuyển ra sao?
Cứ thí điểm là biết có hiệu quả hay không ngay mà.
Nếu được như ngã tư Sở thì tốt quá.
Theo đông đảo cư dân mạng.
Việc thí điểm tổ chức phân làn cứng.
Tách ô tô, xe máy, xe thô sơ là cần thiết để tìm ra phương án tối ưu giải quyết vấn đề.
Tuy nhiên, theo nhiều ý kiến của cư dân mạng đưa ra.
Thì vẫn còn đó nhiều điều bất cập khi tổ chức phân làn cứng.
Như phương án mà Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Đã đưa ra.
Trong đó, vấn đề hành lang giao thông.
Liệu có đáp ứng được yêu cầu trong việc phân làn cứng hay không?
Là điều được rất nhiều cư dân mạng đang đặt ra trước khi thực hiện thí điểm.
Bên cạnh đó, với việc gộp làn xe buýt với xe máy và xe thô sơ.
Liệu có đảm bảo an toàn và không gây nên sự xung đột hoặc ùn tắc?
Chưa kể đến các yếu tố khác như xe dừng đỗ lòng đường, xe đi ngược chiều.
Bài học đường sát đàn vẫn còn đó.
Xe máy muốn rẽ.
Sang lại phải qua làn ô tô.
Các điểm giao cắt quá nhiều.
Thì phân làn sẽ không có hiệu quả.
Điện Biên Phủ khá là thành công và hợp lý.
Quan trọng nữa là người dân có tuân thủ theo làn hay không thôi.
Đã có biển phân chia làn rõ ràng rồi.
Quan trọng là ý thức tham gia.
Và chế tài xử phạt có thực hiện đồng bộ hay không mà thôi.
Việc này cần làm từ lâu rồi.
Mà nên phân làn hết các tuyến đường đông.
Và phải thực hiện đồng bộ.
Tất cả các khâu từ việc giải phóng hành lang.
Đèn giao thông, điểm giao cắt, xử lý phạt nguội.
Liệu rằng phương án thí điểm phân làn trên đường Nguyễn Trãi.
Liệu có đáp ứng được sự kỳ vọng?
Từ phía cơ quan quản lý cũng như người tham gia giao thông.
Tại thủ đô Hà Nội hay không?
Cần có thời gian đưa vào thực hiện thực tế.
Để việc thực hiện thí điểm mang lại hiệu quả.
Cư dân mạng mong rằng cơ quan quản lý.
Cần tính toán các phương án theo nhiều chiều.
Và xem xét kỹ lưỡng ưu nhược điểm.
Để hạn chế tối đa những bất cập có thể tác động.
Tới những người tham gia giao thông.
Bạn nghĩ sao về việc thí điểm phân tách?
Làn ô tô, xe máy trên đường Nguyễn Trãi.
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn.
Và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
A còng truyền hình công an.
Thưa quý vị, vừa qua Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã công bố điểm thi tốt nghiệp.
trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi
Qua phân tích phổ điểm theo các khối thi cho thấy.
Điểm thi của các môn năm nay.
Không có quá nhiều biến động.
Vậy thì điều này sẽ có những tác động như thế nào?
Tới điểm chuẩn của những trường đại học.
Sử dụng kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Nội dung này sẽ được chúng tôi phân tích.
Cụ thể trong góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Cùng với tiến sĩ Lê Thống Nhất.
Chuyên gia giáo dục.
Trước tiên thì xin mời quý vị cùng đến với một số thông tin tổng hợp.
Ngày 24 tháng.
7, Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố.
Điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2025.
Đến thí sinh.
Năm nay, số điểm 10 giảm mạnh.
Ở hầu hết các môn.
Trong đó điểm tuyệt đối ở môn ngoại ngữ.
Giảm hơn 4.000 điểm.
Môn sinh học còn 5 thí sinh đạt điểm 10.
Thay vì gần 600 thí sinh.
Các môn toán, địa lý.
Số điểm 10 cũng giảm.
Ở chiều ngược lại, số điểm tuyệt đối.
Ở các môn ngữ văn, vật lý, hóa học.
Và lịch sử tăng.
Trong đó tăng mạnh nhất là môn lịch sử.
Từ 266 thí sinh năm 2021.
Lên 1.779 thí sinh.
Vào năm nay.
Phổ điểm theo các khối thi năm nay.
Vẫn dao động từ 21 đến 26 điểm theo các khối tuyển. Đầu tiên xin được cảm ơn tiến sĩ.
Thống Nhất đã dành thời gian đến với trường quay của truyền hình.
Nhân dân. Vâng, thưa tiến sĩ, qua phân tích phổ điểm của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay thì ông có đánh giá như thế nào về cái
Phổ điểm này cũng như là theo ông thì liệu rằng nó có những cái khác biệt gì so với mọi năm hay không ạ? Nhận xét một cách gọi là khái quát nhất thì chúng ta có thể thấy tức là.
Nhiều bộ môn.
Là phổ điểm là tương tự như năm ngoái.
Trong phổ điểm của các môn.
Sự đột biến khác biệt lớn nhất.
Và được bàn luận khá nhiều.
Phổ điểm môn lịch sử.
Phổ điểm môn giáo dục công dân.
Phổ điểm môn tiếng Anh.
Và theo tôi.
Với một.
Mục tiêu của một kỳ thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông.
Là đánh giá chuẩn kiến thức kỹ năng.
Thì chúng ta đừng băn khoăn.
Là nhiều điểm tốt, nhiều điểm 10.
Tôi không băn khoăn cái gì cả.
Nếu như học sinh chúng ta thực sự giỏi, đúng không ạ?
Thì có thể có rất nhiều điểm 10.
Có nhiều điểm chín là chuyện rất bình thường.
Bởi vì đề thi này.
Là không có nhiệm vụ để phân hóa.
Để mà tuyển sinh đại học.
Vậy thì là nếu như nhìn qua điểm mà chúng ta.
Để mà xét cái điểm này dùng cái.
Điểm của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông để mà xét tuyển đại học.
Thì theo ông thì năm nay các trường sẽ có những cái tính toán như thế nào?
Với cái việc mà chúng ta đưa ra những cái mức điểm chuẩn.
Khi mà xét tuyển vào các trường như vậy ạ?
Điểm chuẩn bây giờ mà chúng ta đang nói với nhau.
Là khác xa cái điểm chuẩn đại học ngày xưa.
Điểm chuẩn đại học ngày xưa tức là.
Vì tất cả các thí sinh.
Đều phải theo điểm chuẩn này.
Hiện nay ấy, nó thì là.
Điểm chuẩn cho phương thức xét tuyển.
Bằng điểm thi tốt nghiệp.
Vậy thì cái điểm chuẩn này.
Không cho tất cả mọi thí sinh.
Mà muốn vào trường ấy.
Chỉ có một phần thôi.
Tôi biết là có nhiều trường như ta biết đấy.
Là cái số chỉ tiêu giảm đi một nửa.
Khi mà xét chọn cái này.
Và thậm chí là sẽ tiến tới.
Là chỉ tiêu bằng không để xét cái này.
Thế thì khi mà chúng ta thấy.
Điểm lý tăng.
Thì nhiều chuyên gia bảo.
Do điểm lý ta.
Cho nên tổ hợp xét tuyển có lý.
Điểm chuẩn có thể tăng.
Do điểm sinh giảm.
Điểm tiếng Anh giảm.
Nên.
Là những tổ hợp.
Có sinh học.
Có tiếng Anh.
Thế thì nên nhớ đấy chỉ là một yếu tố thôi.
Giảm nhưng mà.
Với một trường cụ thể.
Là điểm thi của các em.
Ứng cử vào cái trường này.
Có giảm hay tăng?
Khi mà ta đưa phổ điểm ra.
Tao nói tăng hay giảm.
Nó nói toàn quốc.
Nhưng cái tập hợp những thí sinh, đúng không, mà có nguyện vọng vào một.
Cái con số của toàn quốc.
Lại không phải con số.
Của những em mà.
Có nguyện vọng vào một trường.
Như vậy rất có thể.
Toàn quốc thì tiếng Anh giảm.
Nhưng đúng không ạ?
Những em có nguyện vọng vào ngoại thương.
Thì điểm lại tăng.
Thì làm sao?
Hay là toàn quốc tăng môn vật lý.
Nhưng mà lại những em.
Đúng không? Là ứng cử vào một trường nào đó.
Không tăng.
Lại giảm đi thì làm sao?
Như vậy chúng ta hình dung rằng là.
Khi tập hợp.
Số chỉ tiêu để xét tuyển bằng.
Cái hình phương thức này.
Mà giảm đi thì chắc chắn.
Sẽ làm điểm chuẩn cao lên.
Mới đây thì là một số trường.
Cũng đã công bố những cái điểm chuẩn.
Để vào các trường đại học bằng.
Sử dụng cái kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Năm 2022. Vậy thì theo ông thì liệu rằng.
Có cái sự phân hóa về điểm chuẩn cũng như là.
Có cái sự khác biệt về các chỉ tiêu tuyển sinh.
Với các năm hay không ạ?
Sử dụng kết quả của kỳ thi tốt nghiệp này.
Để tuyển sinh đại học.
Thì chúng ta cũng phải.
Nói một cái điều rằng.
Khi mục tiêu của kỳ thi không còn là.
Thi trung học phổ thông quốc gia.
Thì lúc bây giờ mục tiêu của kỳ thi khác.
Đề thi ma trận cũng khác.
Yêu cầu cũng khác.
Chỉ đánh giá theo chuẩn cái chức năng thôi.
Thì những trường mà sử dụng kết quả.
Tốt nghiệp này.
Cứ tưởng như rằng như ngày xưa.
Nó không phải nữa.
Và tôi cũng đã từng nói.
Nếu như mà.
Các trường quyền tự chủ của mình.
Tự mình có thể.
Nghĩ ra những phương thức tuyển sinh.
Nếu như những trường nào.
Trường đại học nào.
Còn đang muốn đầu vào của mình chất lượng.
Thì chỉ nên coi là kết quả điểm tốt nghiệp.
Và kết quả điểm học bạ.
Chỉ là sơ khảo.
Bao giờ cũng phải thêm một kỳ sát hạch nữa.
Hiện nay thì là.
Một số thí sinh trong cái quá trình mà điều chỉnh nguyện vọng.
Khi mà chúng ta biết điểm.
Của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Vậy thì ông có những cái chia sẻ như thế nào?
Đối với lại các thí sinh và phụ huynh.
Trong cái thời điểm này.
Bây giờ là các em đã có điểm trong tay.
Có một đồng vốn nhất định, đúng không?
Và bây giờ các em đang quyết định.
Cầm cái đồng vốn của mình đặt vào đâu, đúng không ạ?
Và chúng ta nên nhớ rằng.
Tất cả các hình thức xét tuyển khác.
Bộ yêu cầu đều đưa lên hệ thống.
Để lọc ảo.
Cái điều đấy là điều.
Cho nên là.
Kể cả là các em.
Bằng phương thức nào đó.
Các em đã được trúng tuyển rồi, nhiều trúng tuyển rồi.
Nhưng bây giờ các em lại phải ngồi ngẫm nghĩ lại.
Trúng tuyển rồi.
Thì mình có đặt nguyện vọng trúng tuyển đó.
Là nguyện vọng 1 hay không?
Nếu như em vẫn đạt được nguyện vọng 1.
Thì đương nhiên là trúng tuyển rồi.
Thì em sẽ vào trường ấy.
Nhưng sẽ có một cái bài toán đặt ra.
Là bây giờ ấy, là trước đây.
Do lo sợ cái năng lực của mình.
Cho nên là mình đã.
Đã có một phương thức xét tuyển.
Để mình lao vào trường này mà mình phải bỏ trường kia. Bây.
Trong tay rồi đúng không?
Chúng ta lại trở về ước mơ.
Ước mơ mà trước đây ta từ bỏ.
Khi mà ta ứng tuyển.
Với một phương thức xét tuyển khác.
Thế mình phải nghĩ. Thế thì.
Cái điểm của mình bây giờ.
Là ở cái mức độ như thế nào.
Liệu mình có nên đặt?
Là vào cái trường đại học ấy.
Là nguyện vọng một hay không?
Bởi vì rằng là cuối cùng sau là ở sau.
Thì tuy các em có thể được chọn hàng trăm nguyện vọng.
Các em chỉ được trúng tuyển duy nhất.
Một nguyện vọng, sẽ không có cái khái niệm.
Là một em Đỗ Minh Trường.
Không có nữa.
Còn từ nay đến 20 tháng 8.
Đến chiều 20 tháng 8 thì tôi muốn rằng.
Là các vị phụ huynh, các em học sinh cùng với thầy cô.
Là phân tích nó cẩn thận.
Để biết mình, biết ta.
Để cuối cùng các em toại nguyện được.
Cái ước mơ vào trường đại học.
Một lần nữa xin được cảm ơn tiến sĩ Lê Thống Nhất đã dành thời gian.
đối với truyền hình công an nhân dân ngành hôm nay